Hiện ba bị can đang bị tạm giam trong vụ án khác. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật. Hiện Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo.
Luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước. Ngày 23 tháng 10, cảnh sát Anh thông báo tìm thấy 39 thi thể được cho là người nhập cư trái phép trong một container đông lạnh ở thùng xe tải tại khu công nghiệp Waterglade thuộc hạt Essex, phía đông nam London.
Các nạn nhân bao gồm 38 người lớn và một người vị thành niên. Cơ quan điều tra vẫn trong quá trình xác định danh tính các nạn nhân.
Cảnh sát đã tạm giữ tài xế Maurice Robinson, 25 tuổi, gốc Bắc Ireland, cùng 4 nghi phạm khác được cho là liên quan đến vụ việc.
Tài xế lái xe container cũng đã bị truy tố và sẽ hầu tòa trong ngày 20.
Tháng 10. Trước thông tin nghi có người Việt Nam trong số các nạn nhân trên, các cơ quan chức năng đang khẩn trương xác minh làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, việc phát hiện 39 thi thể trong container ở Anh đã ngay lập tức gây rúng động cả thế giới.
Hầu hết các tờ báo lớn của Anh cũng như ở châu Âu đã đồng loạt đưa tin đậm về sự kiện này.
Người dân Việt Nam cũng đã chăm chú dõi theo thông tin khi có nghi vấn có nạn nhân là người Việt Nam trong vụ việc.
Con xin lỗi bố mẹ nhiều, mẹ ơi.
Con đường đi nước ngoài không thành.
Con thương bố mẹ nhiều.
Mẹ ơi, con chết vì không thở được.
Mẹ ơi, con xin lỗi mẹ.
Đoạn tin nhắn của cô gái được cho là nạn nhân trong vụ việc liên tục được chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Được biết cô gái này là con út trong gia đình có ba con tại Hà Tĩnh.
Cô từng xuất khẩu lao động ở Nhật Bản 3.
Năm. 2 tháng trước đã làm hồ sơ sang Trung Quốc.
Và sau đó.
Cô đã chi trả số tiền 30.000 bảng để có thể đến nước Anh nhằm tìm kiếm một cuộc sống tốt đẹp hơn. Vâng.
Không chỉ có trường hợp cô gái này nghi vấn là nạn nhân xấu số.
Mà trong những ngày qua, ở hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh cũng đã liên tục có nhiều hộ gia đình.
Đến trình báo với cơ quan chức năng về việc người thân bị mất liên lạc với gia đình từ ngày 22 tháng 10.
Thông tin được chính quyền địa phương xác nhận.
Đến nay đã có hàng chục gia đình ở Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đến trình báo chính quyền địa phương về việc người thân của họ cũng đang trên đường sang Anh.
Và đến nay đều bị mất liên lạc.
Ta chỉ có đun kháo.
Hoặc là đi một chuyến xe đó là 39 40 người mà chết đi còn sống được dăm ba người.
Thì mình còn hy vọng.
Nhưng mà theo người thân ở bên đây báo về là cùng đi chuyến xe nữa.
Mà chuyến xe đi chết cả, không còn ai sống.
Rồi là tuyệt vọng.
Hiện tại thì gia đình chưa có thông tin gì về con cả.
Con đi làm ăn tức là sang đến.
Pháp thì có liên lạc về, nhưng mà từ ngày 21 là không có tín hiệu, không liên lạc với con.
Thì hiện tại gia đình đang mong muốn các cơ quan chức năng.
Thì cố gắng là giúp đỡ gia đình để tìm cái thông tin của cháu.
Hiện nay, dù chưa có thông tin chính thức về danh tính các nạn nhân tử vong tại Anh.
Song các gia đình có con em đã thông báo về kế hoạch sang Anh và bị mất liên lạc.
Đều mong ngóng thông tin mới nhất liên quan.
Đến vụ việc. Trước mắt, đại diện nhóm các gia đình này đã trình báo sự việc với chính quyền địa phương.
Và các cơ quan chức năng cung cấp hình ảnh, chứng minh nhân dân để nhận dạng con em mình.
Trong diễn biến mới nhất liên quan đến vụ việc.
Tại cuộc họp báo vào ngày hôm qua.
Chánh thanh tra cảnh sát hạt Essex, đơn vị chủ trì điều tra vụ 39 người tử vong trong container.
Ông Martin Passmore tiếp tục khẳng định chưa có xác nhận chính thức về quốc tịch của các nạn nhân.
Cảnh sát Anh hiện vẫn để ngỏ khả năng có thể có công dân thuộc.
Nhiều quốc tịch trong số 39 người trên chiếc xe tải.
Đến thời điểm này, chúng tôi chưa thể khẳng định có công dân Việt Nam trong số các nạn nhân.
Đó là lý do tại sao chúng tôi đang khẩn trương làm việc cùng nhau để nhanh chóng xác minh.
Chúng tôi kêu gọi bất kỳ cá nhân nào có thông tin liên quan hãy liên lạc với cảnh sát hạt Essex.
Trong buổi trưa ngày 26 tháng 10, Chánh thanh tra cảnh sát hạt Essex.
Cũng đã làm việc với đoàn công tác Đại sứ quán Việt Nam tại Anh.
Ở hiện trường.
Hai bên thống nhất thiết lập các cơ chế liên lạc để trao đổi thông tin.
Hỗ trợ công tác điều tra và xác minh.
Theo quy định của Anh, việc xác minh và nhận dạng danh tính.
Được thực hiện dựa trên kết quả có được sau khi khám nghiệm tử thi.
Và thông tin dữ liệu sinh trắc học, di truyền học của các nạn nhân.
Không dựa trên hình ảnh.
Đường dây nóng bảo hộ công dân của sứ quán thì cũng đã được mở ra liên tục.
Để thu thập các thông tin.
phần giấy nóng bảo hộ công dân của sứ quán cũng đã được mở ra liên tục
để thu thập các thông tin dựa trên hình ảnh
Học hoặc là di truyền học có được cái kết luận chính xác về cái nhân thân của người bị nạn.
Cũng như là cái quốc tịch, và cho đến nay thì cảnh sát cho biết là cũng chưa xác định được rõ.
Đại sứ quán Việt Nam tại Anh sẵn sàng thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân.
Trong trường hợp có nạn nhân là công dân Việt Nam.
Đường dây nóng bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam tại Anh là.

7713181501.
hoặc số điện thoại của tổng đài bảo hộ công dân là cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn tám mươi bốn
Những nạn nhân chết trong thùng xe lạnh ở Essex, Anh.
Có thể đã trả một số tiền lớn cho cái gọi là cơ hội đổi đời.
Nhưng lại rơi vào hành trình chết chóc đáng sợ.
Trong lúc các cơ quan chức năng Anh vẫn đang khẩn trương điều tra vụ việc.
Cũng như tìm cách xác định danh tính những người thiệt mạng.
Thì vụ việc đã gây rúng động dư luận.
Và trở thành một bài học đau lòng về những hiểm họa trên hành trình nhập cư trái phép.
Và ngay cả khi chót lọt trên những hành trình vượt biên nguy hiểm.
Thì việc phải sống những năm tháng tiếp theo trong chui lủi, rủi ro.
Liệu có khiến họ hạnh phúc hơn là ở lại?
Kiên cường vượt qua những khó khăn trên mảnh đất bình yên của quê hương mình.
Liên quan đến vụ việc này, trong ngày hôm qua.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã cử nhóm công tác vào Hà Tĩnh và Nghệ An.
Thu thập, kiểm tra, giám định thông tin.
Về những cá nhân mất liên lạc với gia đình khi từ Pháp qua Anh.
Để phục vụ công tác điều tra, nhóm công tác.
Sẽ làm việc với các gia đình có người thân bị mất liên lạc.
Tại huyện Can Lộc, thị xã Hồng Lĩnh của tỉnh Hà Tĩnh.
Và huyện Yên Thành của tỉnh Nghệ An.
Hiện Bộ Công an cũng chỉ đạo các đơn vị địa phương liên quan.
Tập trung điều tra làm rõ việc có hay không.
Các cá nhân tổ chức đưa công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đã bắt nhóm đối tượng sử dụng hung khí chém người.
Các đối tượng gồm Lê Hồng Phong, còn gọi là Trắng, 33 tuổi.
Ở phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, Ngô Trường Hạn, Tạ Vũ, Dương Ngọc Hoàng Ân.
Trương Đình Hải Quân, Nguyễn Hữu Đốc cùng một số đối tượng khác.
Trước đó, Lê Hồng Phong có mâu thuẫn với Nguyễn Thắng, 30 tuổi.
Ở phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi và hẹn đánh nhau.
Lúc sau, Phong rủ theo đồng bọn gồm 16 đối tượng.
Mang hung khí đến chém Thắng và đồng bọn tại đường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Hậu quả là Nguyễn Thắng bị chém nhiều nhát bất tỉnh và làm một số đối tượng khác bị thương.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, công an quận 7 đang tiến hành truy bắt nhóm đối tượng cướp tài sản.
Trên đường Nguyễn Văn Linh, quận 7 vào rạng sáng ngày 25 tháng 10 vừa qua.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh một nam thanh niên đi xe máy.
Chở theo một cô gái trên đường Nguyễn Văn Linh, phường Tân Phong, quận 7.
Thì bị hai đối tượng chạy xe máy ép xe giật tài sản của cô gái.
Lúc này đôi nam nữ ngã ra đường và bị nhóm này áp sát cướp xe máy rồi lên xe bỏ chạy.
Công an quận 7 cho biết đã nắm được sự việc và đang tiến hành điều tra, truy bắt nhóm đối tượng trên.
Một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe máy tại các địa bàn giáp danh.
Vừa bị công an huyện U Minh, tỉnh Cà Mau triệt xóa.
Từ trình bày của các bị hại, công an huyện U Minh đã vào cuộc điều tra.
Đến ngày 23 tháng 10, công an huyện đã mời bốn đối tượng gồm Trần Văn Đô, Phạm Sơn Ca, Nguyễn Văn Linh và Huỳnh Minh Châu lên làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đã thực hiện một số vụ trộm cắp và tiêu thụ xe máy trên địa bàn huyện trong thời gian gần đây.
Trong đó Đô và Nguyễn Văn Khôn chú tại huyện U Minh Thượng đã thực hiện hành vi trộm, các đối tượng còn lại đi tiêu thụ.
Sau khi trộm xong, chúng nhanh chóng đục các số khung, số máy, chuyển sang địa bàn khác để tiêu thụ và ngược lại.
Tính đến thời điểm hiện nay, Công an huyện U Minh đã thu giữ được 7 xe máy các loại và đang tiếp tục phối hợp cùng các địa phương khác trong tỉnh mở rộng vụ án.
Tỉnh Gia Lai hiện đang vào vụ thu hoạch các loại nông sản như cà phê, hồ tiêu, điều.
Sau khi thu hoạch những sản phẩm trên thì ký gửi tại các công ty, doanh nghiệp, đại lý hay là tự bảo quản đang là điều băn khoăn của nhiều hộ nông dân.
Đặc biệt là khi ngày càng xảy ra nhiều vụ tuyên bố phá sản, đẩy những người nông dân ký gửi nông sản vào hoàn cảnh khó khăn, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự ở địa phương.
Sau gần một năm cầm cự, đến thời điểm này, gia đình ông Cao Văn Tĩnh không còn khả năng vay mượn trang trải cuộc sống và trả nợ cho ngân hàng.
Vậy nên ông đành treo biển bán nhà bán rẫy.
Ông Tĩnh cho biết, mùa vụ năm 2018, gia đình thu hoạch được 10 tấn cà phê nhân, trị giá gần 500 triệu đồng.
Trong khi chờ thời điểm cà phê tăng giá để bán, ông mang gửi vào công ty Hoàng Sang ở thị trấn Ia Kha, huyện Iagrai.
Thấy giá cà phê có chiều hướng tăng, gia đình rất phấn khởi.
Thế nhưng, bỗng nhiên công ty Hoàng Sang tuyên bố phá sản.
Không trông coi được thì mình gửi sang bên đấy.
Thế còn nếu như bây giờ nếu cứ để ở nhà mình cần khoảng 5 triệu hoặc 3 triệu thì mình mang đi mình bán ra vậy là một bao hoặc vậy là hai bao thì người ta cũng khó mua.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3 năm 2018.
Công ty Hoàng Sang ở thị trấn Ia Kha, huyện Iagrai do bà Thái Thị An sinh năm 1973 làm giám đốc tuyên bố phá sản.
Trong quá trình kinh doanh, công ty này nhận ký gửi nông sản của nhiều hộ dân với hơn 240 tấn cà phê và gần 300 tấn điều trị giá hơn 20 tỷ đồng nhưng không còn khả năng trả nợ.
Ngoài ra, bà An còn vay tiền của nhiều người với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Hợp đồng thì chẳng có hợp đồng gì đâu anh, nếu như mình ký gửi thì có phiếu thôi, chỉ qua là chỉ có phiếu.
Phiếu ví dụ như là nhập kho của người ta là mình cái phiếu nhập kho, đến khi mình mà lên cắt cà mình lấy thì họ sẽ đưa cho một cái phiếu đó là mình cắt cà xong.
Chứ còn thực tế cũng không có hợp đồng gì cả.
Thật ra thì dân bọn em thì cũng chẳng biết được cái phiếu là nó có hợp lệ hay không, thì đấy, dân hồi giờ chẳng ai để ý cái đó làm gì.
Được biết, năm 2017 và 2018, trên địa bàn các huyện Iagrai, Chư Sê, Đắc Đoa, Chư Pứ của tỉnh Gia Lai liên tiếp xảy ra 4 vụ vỡ nợ do ký gửi nông sản với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Mặc dù ký gửi không có hợp đồng ràng buộc về mặt pháp lý, nhưng người dân vẫn không quan tâm.
Trước khi tuyên bố phá sản, các công ty, doanh nghiệp, đại lý đều tẩu tán hết tài sản.
Giao dịch dân sự không có hợp đồng pháp lý nên những người nông dân ký gửi nông sản không thể khởi kiện, đành chấp nhận mất tài sản.
Khuyến cáo với người dân là trước khi chúng ta ký gửi nông sản mà chúng ta thu hoạch thì cần phải xem xét đánh giá kỹ các cái cơ sở ký gửi của mình.
Làm sao những cơ sở có tư cách pháp nhân của nhà nước và phải có cái hợp đồng để ràng buộc các cái việc ký gửi của bản thân để tránh cái tình trạng khi các doanh nghiệp tuyên bố phá sản sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của bà con nông dân.
Mất tài sản để tái đầu tư cho vườn cây và trang trải sinh hoạt của gia đình, hầu hết mọi người phải vay tiền từ ngân hàng và người thân.
Thậm chí nhiều người phải bán nhà bán rẫy để trả nợ.
Vì thế, những người nông dân ở Gia Lai nói riêng và các tỉnh Tây Nguyên nói chung.
Cần nêu cao cảnh giác, tránh rơi vào hoàn cảnh tương tự.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua thôn 3 xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước vào chiều qua khiến một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 30 chiều cùng ngày, nam tài xế tên Linh, 30 tuổi, điều khiển xe cứu thương lưu thông hướng tỉnh Đắk Nông đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn km số 917 500, do mưa lớn lại chạy với tốc độ cao nên không làm chủ được tay lái.
Chiếc xe bất ngờ mất lái, lao thẳng sang phần đường đối diện và đâm sập tường rào nhà dân.
Vụ tai nạn khiến tài xế xe cứu thương bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu, chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Lực lượng công an nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Bộ Công an vừa công bố số liệu sơ bộ về tình hình vi phạm pháp luật tai nạn giao thông, cháy nổ và xử lý hành chính về trật tự an toàn giao thông tháng 10 năm 2019, tính từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 14 tháng 10.
Trong tháng 10 năm 2019, toàn quốc xảy ra 1.756 vụ tai nạn giao thông, làm 659 người tử vong, bị thương 1.254 người.
So với tháng 9 năm 2019, tai nạn giao thông tăng cả ba tiêu chí.
lực lượng công an toàn quốc xảy ra một bảy trăm năm mươi sáu vụ tai nạn giao thông làm sáu trăm năm mươi chín người tử vong bị thương một hai trăm năm mươi bốn người
804 vụ vi phạm tai nạn giao thông, vi phạm trật tự an toàn giao thông, qua đó xử phạt hơn 221 tỷ đồng, tạm giữ 56.405 phương tiện.
Bên cạnh đó, về tình hình cháy nổ, toàn quốc xảy ra 234 vụ cháy làm 6 người tử vong, bị thương 16 người, tài sản thiệt hại sơ bộ ước tính hơn 44 tỷ đồng.
So với tháng 9 năm 2019 đã giảm 4 vụ cháy, tăng 1 người tử vong, tăng 12 người bị thương.
Trong tháng 10 năm 2019, toàn quốc xảy ra 4.101 vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Lực lượng công an đã khám phá 3.401 vụ, bắt giữ xử lý 6.315 đối tượng, tỷ lệ khám phá đạt 82,93%, triệt phá 142 băng ổ nhóm.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Thái, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại làng A Tơ Man, xã Đea, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi ngay cánh mũi. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai là đối tượng Nguyễn Duy Lâm.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 8, phường An Bình, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai, có nốt ruồi cách 5 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Chế Văn Vui, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 6, thị trấn Ia Kha, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai.
Bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai ra.
Quyết định truy nã về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 4 cm trên sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.